Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin hôm nay, thứ hai ngày 26 tháng 4 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây. Tăng cường nhiều giải pháp đồng bộ linh hoạt, đến nay Công an tỉnh Lào Cai đã thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân vượt trên 50% mục tiêu đề ra.
Nói lời sau cùng trong phiên tòa xét xử cựu Bộ trưởng Bộ Công Thương Vũ Huy Hoàng vào ngày hôm nay, các bị cáo mong được giảm nhẹ hình phạt.
Lực lượng chức năng Lào Cai và Nghệ An triệt phá nhiều vụ mua bán vận chuyển ma túy với số lượng lớn.
Trong phần tin quốc tế, Indonesia truy thăng quân hàm cho.

Sau đây là nội dung chi tiết.
Tại Học viện An ninh Nhân dân, Công an Đồng Hương Hưng Yên tại Hà Nội đã tổ chức gặp mặt kỷ niệm 25 năm ngày thành lập hội.
Tới dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Trung tướng Lương Tam Quang.
Cách đây 25 năm.
Ngày 26 tháng 2 năm 1996, tại Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, Hội đồng hương cán bộ Công an Hưng Yên tại Hà Nội chính thức được thành lập, sau được đổi tên thành Công an Đồng hương Hưng Yên tại Hà Nội.
Trải qua 1/4 thế kỷ, các hội viên luôn nêu cao tinh thần đoàn kết, phát huy truyền thống của quê hương Hưng Yên, văn hiến cách mạng và anh hùng.
Hội đã quy tụ được trên 700 đồng chí tham gia.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đã ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao hoạt động và những đóng góp của Công an Đồng Hương Hưng Yên tại Hà Nội trong 25 năm qua, đồng thời bày tỏ mong muốn các hội viên tiếp tục cố gắng, nêu cao tinh thần đoàn kết, trách nhiệm, tổ chức nhiều hơn nữa các hoạt động thiết thực có ý nghĩa, xây dựng hội ngày càng phát triển, đóng góp tích cực cho công tác bảo đảm an ninh trật tự và công cuộc phát triển kinh tế xã hội trên quê hương Hưng Yên. Sáng nay tại Trung tâm huấn luyện.

Đến từ các đơn vị trực thuộc Bộ Công an, công an các địa phương khắp cả nước.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, đẩy mạnh phong trào thể dục thể thao, rèn luyện sức khỏe để nâng cao thể lực, bản lĩnh, ý chí chiến đấu cho cán bộ chiến sĩ.
Những năm qua, thể thao Công an Nhân dân đã có nhiều đóng góp quan trọng cho thể thao nước nhà, đạt nhiều huy chương trong các cuộc thi trong nước và quốc tế.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị ban tổ chức, lực lượng trọng tài, các vận động viên cần quán triệt tinh thần trách nhiệm cao, vô tư, công bằng, khách quan, đoàn kết, thi đấu trung thực, cao thượng, chấp hành nghiêm các quy định của ban tổ chức hội thao.
Dự kiến, chiều ngày 29 tháng 4, sau khi kết thúc các trận đấu chung kết của hai môn thi đấu, ban tổ chức sẽ tiến hành tổng kết, trao thưởng cho các tập thể cá nhân đạt thành tích. Ngày hôm nay, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã làm việc tại.

dự kiến chiều ngày hai mươi chín tháng bốn sau khi kết thúc các trận đấu chung kết của hai môn thi đấu ban tổ chức sẽ tiến hành tổ chức hội thao
Đơn vị đã quán triệt thực hiện nghiêm túc các chủ trương chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ, của tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Thứ trưởng Lê Tấn Tới yêu cầu Công an tỉnh Long An tập trung đảm bảo an ninh trật tự cho cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Tập trung đảm bảo an ninh khu vực biên giới với Campuchia, tăng cường phối hợp tuần tra biên giới, chống xuất nhập cảnh trái phép.
Thực hiện tốt các biện pháp phòng ngừa xã hội và phòng ngừa nghiệp vụ để làm giảm tội phạm hình sự.
Trước buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Tấn Tới cùng đoàn công tác đã đến đặt vòng hoa, dâng hương tưởng nhớ những anh hùng liệt sĩ hy sinh tại nghĩa trang liệt sĩ Long An.
Ngoài ra, đồng chí Thứ trưởng còn kiểm tra công tác đảm bảo an ninh trật tự tại Công an huyện Tân Trụ, tỉnh Long An.
Thưa quý vị, theo mục tiêu đến trước ngày 30 tháng 6, tổng số hồ sơ căn cước công dân tỉnh Lào Cai cần thu nhận là
Đây là những người từ đủ 14 tuổi trở lên theo thống kê nhân hộ khẩu trên địa bàn.
Và để đảm bảo tiến độ, chất lượng việc thu nhận hồ sơ, từ cao điểm tháng 3 đến nay, Lào Cai đã tăng cường nhiều giải pháp đồng bộ.
Linh hoạt với từng địa bàn, khu vực cụ thể, nhất là tại các địa điểm vùng sâu vùng xa.
Kết quả là nhiều tổ lưu động cấp căn cước công dân đã thu vượt 2 đến 3 lần chỉ tiêu đặt ra, đưa tỷ lệ hoàn thành của cả tỉnh đến nay đã vượt trên.
Một chậu nước đá được tổ.
Cấp căn cước công dân lưu động tại xã Vạn Hòa, thành phố Lào Cai chuẩn bị sẵn.
Do đặc thù người dân tại đây chủ yếu làm nghề lao động, bàn tay đã bị chai sạn.
Việc ngâm vào đá như vậy có thể sẽ giúp thu nhận vân tay dễ dàng hơn.
Cùng với việc làm tốt công tác tuyên truyền ngay từ khi triển khai chiến dịch cấp căn cước công dân.
Hơn 4.000 hồ sơ thu nhận tại đây đã hoàn thành trước thời hạn đề ra.
Rất được nhân dân đồng tình.
Có những ngày đầu tiên thì công dân đến 2, 3 giờ sáng.
Vẫn miệt mài đến trụ sở của nhà văn hóa xã để làm căn cước công dân.
Rất là tạo điều kiện thuận lợi cho tổ công tác cũng như lực lượng công an xã.
Để thực hiện cấp căn cước công dân theo quy định.
Và với chương trình cũng như kế hoạch của công an xã đề ra.
Thì sẽ rút ngắn cái thời hạn cấp căn cước công dân theo lịch của công an thành phố phân công.
Và sẽ có thể là rút ngắn xuống 3 ngày, tức là làm trong 6 ngày.
Các đồng chí công an và các đồng chí công an ở tổ dân ở thôn.
Đều hướng dẫn cho tôi đầy đủ.
Rất nhiệt tình, các đồng chí làm từ thông qua ngày.
Kể cả 12 giờ đêm các đồng chí vẫn làm và hướng dẫn nhiệt tình cho người dân chúng tôi.
Chúng tôi rất là hoan nghênh.
Hiện căn cứ vào tình hình, lực lượng công an các huyện, thị xã, thành phố.
Trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã chia thành các tổ cấp căn cước công dân lưu động.
Việc triển khai theo hình thức cuốn chiếu đã giúp kết quả thu nhận hồ sơ.
Tại các tổ liên tiếp vượt chỉ tiêu đề ra.
Đơn cử ngày 20 tháng 4, tổ 1 tại công an huyện Mường Khương.
Thu nhận 709.
Hồ sơ một máy, tương ứng 236%, hay như tổ 2 ở công an huyện Bảo Thắng.
Thu nhận lên tới 935 hồ sơ một máy, đạt mức ba trăm.
Qua công tác vận động thì các cái tổ máy cũng đã hoạt động hết công suất.
Trên 24 giờ trong 7 ngày trong tuần.
Và cũng đã đạt được cái kết quả rất là mong muốn.
Trên 8.500 căn cước công dân trên một ngày.
Và đạt khoảng trên 130% theo cái giao khoán của bộ.
Với cái tiến độ như này thì phấn đấu sẽ đến 20 tháng 6.
Thì toàn tỉnh sẽ hoàn thành cấp căn cước công dân.
Cho công dân từ đủ 14 tuổi trở lên.
Hiện trong quá trình thực hiện, công an các xã phường trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Phối hợp với tổ công tác cấp căn cước công dân.
Triển khai nhiều giải pháp như tổ chức có phương án mời.
Thông báo, sắp xếp, bố trí.
Người dân đến làm căn cước công dân một cách hợp lý, khoa học.
Phù hợp với khả năng tiếp nhận của thiết bị máy móc.
Hạn chế xảy ra tình trạng người dân tập trung quá đông.
hoặc có thời điểm lại ít, không để người dân phải chờ đợi.
Mới được thu nhận hồ sơ.
Chỉ đạo các tổ công tác thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân khắc phục khó khăn.
Mặc dù trên địa bàn Lào Cai là một địa bàn biên giới, được biên giới dài.
Dân số ở trên địa bàn cũng rất là thưa thớt.
Đặc biệt là các tỉnh biên giới.
Dân tộc thiểu số chiếm đến 65%.
Đây cũng là một trong những cái khó khăn cho cái triển khai hai cái dự án này.
Tuy nhiên thì công an tỉnh Lào Cai cũng đã tham mưu cho tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành các kế hoạch phân công.
Lãnh đạo các cơ quan ban ngành, ủy ban nhân các huyện.
Thành phố và thị xã để triển khai thực hiện.
Và huy động các toàn bộ hệ thống chính trị xã hội.
Vào cuộc từ tỉnh đến huyện và xã thôn bản.
Đến nay, Lào Cai là một trong những điểm sáng về sự tăng tốc.
Trong tiến độ thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Song song với đó, Lào Cai cũng đang nỗ lực đồng bộ triển khai.
Hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phần đấu tới ngày 1 tháng 7.
Về cơ bản, hai hệ thống quan trọng này sẽ tạo ra những cú hích lớn.
Về cải cách thủ tục hành chính, góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Và an ninh quốc phòng tại địa phương.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Trước diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên thế giới và khu vực vô cùng phức tạp.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu người dân và tất cả các ban ngành địa phương.
Tuyệt đối không được chủ quan lơ là.
Lực lượng chức năng Lào Cai và Nghệ An triệt phá nhiều vụ mua bán.
Vận chuyển ma túy với số lượng lớn.
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết chiều nay Việt Nam có thêm 6 ca mắc mới.
Covid 19 tại thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu và Hà Nội.
Đều được cách ly ngay khi nhập cảnh.
Cũng trong chiều nay, Sở Y tế tỉnh Quảng Trị cho biết.
Lực lượng chức năng đã cách ly 3 tài xế là F1 của ca mắc COVID-19 tại Lào.
Trong ba tài xế này thì có hai người ở thành phố Đông Hà và một người ở huyện Vĩnh Linh.
Chuyên chở hàng hóa từ cửa khẩu quốc tế La Lai, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Về khu công nghiệp ở thành phố Đông Hà.
Chiều ngày 21 tháng 4, quá trình giao nhận hàng, đổi xe.
Các tài xế đã tiếp xúc với một người về sau được xác định là ca bệnh COVID-19 tại Lào.
Hiện các tài xế này không có triệu chứng sốt, ho, khó thở.
Đã được lấy mẫu xét nghiệm và đưa đi cách ly tập trung.
Dịch bệnh COVID-19 trên thế giới hiện đang rất phức tạp.
Tiếp tục gia tăng và bùng phát trở lại tại nhiều quốc gia.
Trong đó có một số nước láng giềng có chung đường biên giới với nước ta ở phía Tây Nam.
Chính vì vậy, trong nước cũng đang tiềm ẩn nguy cơ dịch bệnh bùng phát trở lại rất cao.
Việc thực hiện mục tiêu kép vừa phát triển kinh tế.
Vừa bảo đảm yêu cầu phòng chống dịch là một nhiệm vụ rất khó khăn.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đã rất quan tâm, thường xuyên chỉ đạo quyết liệt.
Tuy nhiên, thực tế gần đây cho thấy trong xã hội đang xuất hiện tâm lý chủ quan, lơ là.
Một số nơi chưa nghiêm túc thực hiện đúng các yêu cầu về phòng chống dịch.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, ngành, địa phương, các tổ chức, đơn vị và từng người dân.
Tuyệt đối không được lơ là chủ quan, nêu cao ý thức và trách nhiệm.
Vì sức khỏe cộng đồng và cá nhân, tập trung thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch đã đề ra.
Trong đó lưu ý.
Các bộ ngành, cơ quan và địa phương chủ động phối hợp, cập nhật tình hình trong nước và thế giới.
Ra soát để không ngừng hoàn thiện và chỉ đạo thực hiện nghiêm các giải pháp phòng chống dịch.
Trong phạm vi quản lý cho phù hợp với tình hình dịch bệnh và yêu cầu thực tế.
Không để bị động trong các kịch bản bùng phát dịch có thể xảy ra.
Bảo đảm chặt chẽ, đúng chức năng, nhiệm vụ, dễ thực hiện, dễ giám sát, dễ kiểm tra.
Và rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân.
Đối với cá nhân, thực hiện nghiêm yêu cầu 5K, đặc biệt là đeo khẩu trang.
Đối với các cơ quan, đơn vị, tổ chức thực hiện nghiêm các yêu cầu về an toàn covid mười chín.
Thường xuyên tự kiểm tra và cập nhật kết quả thực hiện trên bản đồ phòng chống dịch covid mười chín.
Các cơ quan chức năng kiên quyết xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Ủy ban nhân dân.
Cấp tỉnh tăng cường giám sát, kiểm tra việc tuân thủ các quy trình.
Thủ tục và quy định về cách ly bắt buộc tại các khu cách ly tập trung.
Các cơ sở lưu trú và doanh nghiệp và theo dõi y tế sau cách ly.
Bộ trưởng các bộ, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo hạn chế các sự kiện tập trung đông người.
Trường hợp cần tổ chức thì cơ quan đơn vị chủ trì tổ chức sự kiện.
Chịu trách nhiệm thực hiện nghiêm các yêu cầu, điều kiện quy định về bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Báo cáo cấp ủy cung cấp để thống nhất chỉ đạo và huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Thực hiện tốt nhiệm vụ phòng chống dịch trên địa bàn.
Bảo đảm việc tuân thủ các quy định về phòng chống dịch đối với tổ chức cá nhân.
Việc thực hiện yêu cầu về đeo khẩu trang nơi đông người, nhất là tại các lễ hội, các hoạt động hiếu hỉ.
Trường hợp để xảy ra lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng trên địa bàn thì tùy mức độ sẽ.
Bị xem xét xử lý trách nhiệm theo quy định. Các địa phương có đường biên giới, nhất là biên giới.
Tây Nam chủ động phối hợp với Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, hợp tác chặt chẽ với các nước láng giềng.
Để tăng cường công tác tuần tra kiểm soát hoạt động nhập cảnh qua đường bộ và đường biển.
Kiên quyết kiểm soát và ngăn chặn hoạt động nhập cảnh trái phép.
Bộ Y tế chủ động hơn trong hợp tác quốc tế để mở rộng phạm vi tiếp cận các nguồn vaccine phòng dịch.
Covid 19, công nghệ xét nghiệm nhanh và tăng cường chỉ đạo tạo điều kiện thuận lợi nhất để sản xuất.
Vaccine trong nước. Tổ 5 bộ gồm các bộ Ngoại giao, Quốc phòng, Công an, Y tế, Giao thông Vận tải.
Tiếp tục thực hiện tốt các nhiệm vụ đã được giao, tăng cường quản lý chặt chẽ hoạt động nhập cảnh.
Của công dân Việt Nam, nhà ngoại giao, nhà đầu tư, chuyên gia kỹ thuật theo đúng chỉ đạo của.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19. Các bộ Thông tin và Truyền thông, Y tế, Đài truyền hình.
Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam, Thông tấn xã Việt Nam, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc.
Trung ương, các cơ quan báo chí tiếp tục truyền thông về đề cao cảnh giác với dịch bệnh, thực hiện.
Việc tiêm vaccine phòng covid mười chín, tự giác thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Văn phòng Chính phủ thông báo để các bộ, cơ quan, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc.
Trung ương biết thực hiện.
Trong khi đó, tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội vừa diễn ra vào.
Chiều nay, Hà Nội đã nâng mức cảnh báo nguy cơ bùng phát dịch lên mức độ cao.
Thông tin từ cuộc họp cho biết từ ngày 19 đến ngày 25 tháng 4, riêng Hà Nội ghi nhận thêm 3 ca mắc.
Mới là người từ nước ngoài trở về và được cách ly ngay sau khi nhập cảnh. Đặc biệt, Sở Y tế cho biết.
Trong tuần vừa qua, có phát sinh 3 trường hợp nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Qua đường tiểu ngạch gần cửa khẩu Sa Mát, tỉnh Tây Ninh. Hiện tại cả ba trường hợp đã được.
Cách ly y tế, xét nghiệm cho kết quả âm tính lần 1. Tính đến nay, Hà Nội đã trải qua 70 ngày không có.
Ca mắc mới tại cộng đồng. Tuy nhiên, thời gian sắp tới, đặc biệt là trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và.
1 tháng 5. Theo dự tính, lưu lượng người đi và đến Hà Nội sẽ rất đông. Chính vì thế, thành phố Hà Nội.
Đề nghị các sở ngành địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm, siết chặt công tác phòng chống dịch và.
Sẵn sàng ứng phó với dịch COVID-19, đồng thời nâng cao mức cảnh báo nguy cơ bùng phát dịch lên mức.
Độ cao. Các đoàn kiểm tra liên ngành, đoàn kiểm tra của các quận, huyện, thị xã tăng cường công tác.
Xử phạt, ra soát, chuẩn bị các điều kiện khi có ca dương tính với SARS-CoV-2.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý, vào chiều nay phiên tòa xét xử sơ thẩm cựu.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Vũ Huy Hoàng trong vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí và vi phạm các quy định về quản lý đất đai xảy ra tại Bộ Công Thương và.
Thành phố Hồ Chí Minh đã kết thúc phần tranh luận. Các bị cáo đã được nói lời sau cùng trước khi.
Hội đồng xét xử nghị án.
Nói lời sau cùng, bị cáo Vũ Huy Hoàng chia sẻ, bị cáo có 40 năm công tác, trải qua nhiều cương vị.
Bị cáo đã cố gắng hết sức để làm việc, tuy nhiên không tránh khỏi những sai sót, khuyết điểm, sai phạm.
Bị cáo Hoàng cho biết vụ án này là bài học đắt giá, bị cáo đã nhận trách nhiệm tư cách người đứng đầu.
Bị cáo mong hội đồng xét xử xem xét toàn diện, khách quan, công bằng, đúng người đúng tội để có mức án.
Vừa giúp bị cáo nhận ra sai phạm lỗi lầm, vừa tạo điều kiện cho bị cáo trong thời gian còn lại.
Xứng đáng là tư cách người công dân.
Trong nói lời sau cùng, bị cáo Phan Chí Dũng, nguyên vụ trưởng vụ công nghiệp nhẹ Bộ Công Thương cho biết.
Trong quá trình điều tra và xét xử tại phiên tòa, bị cáo đã nhận thức được hành vi sai phạm của mình trong vụ án.
Bị cáo mong hội đồng xét xử xem xét để quyết định mức án công minh, khách quan cho bị cáo.
Các bị cáo còn lại đều cho biết họ đã nhận thức được sai phạm của mình và mong hội đồng xét xử xem xét áp dụng.
Các tình tiết giảm nhẹ để các bị cáo có cơ hội trở về với gia đình, tiếp tục cống hiến cho xã hội.
Sau khi các bị cáo nói lời sau cùng, hội đồng xét xử nghị án.
Chiều ngày 29 tháng 4, tòa sẽ tuyên án.
Liên quan đến ma túy, vào chiều nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai cho biết.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm của bộ đội biên phòng tỉnh phối hợp với đồn biên phòng Simacai.
Công an huyện Simacai vừa bắt quả tang hai đối tượng Giang Xeo Lìn và Giàng Xeo Chư vận chuyển 6 bánh heroin.
Trong đó Giàng Xeo Lìn là đối tượng có lệnh truy nã về tội cướp tài sản.
Khi đang trao đổi mua bán 6 bánh heroin, phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng đã rất manh động.
Chống trả quyết liệt học thoát thân, buộc lực lượng chức năng phải nổ súng để chấn áp.
Hai đối tượng đã bị bắt ngay sau đó.
Trong vụ án này, đối tượng Giang Xeo Lìn là chủ mưu lôi kéo đối tượng Giang Xeo Chư đi cùng.
Các đối tượng đã có sự cấu kết chặt chẽ, địa điểm giao hàng được thay đổi liên tục nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Chúng thường lợi dụng đêm tối ở khu vực biên giới địa hình hiểm trở.
Đối tượng Giàng Xeo Lìn cho biết nếu giao dịch thành công số heroin trên sẽ nhận về số tiền 840 triệu đồng.
Một đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy từ Nghệ An đi các tỉnh trong nước tiêu thụ vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với các lực lượng liên quan triệt phá thành công, bắt giữ một đối tượng, thu 6.000 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Vào ngày 25 tháng 4 tại khu vực xã Chi Lễ, huyện Quế Phong, khi Vi Trọng Toàn, trú tại huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Được xác định là đối tượng cộng cán trong đường dây.
Này đang tiến hành giao dịch ma túy. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An đã phối hợp.
Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, đồn biên phòng Mỹ Lý, huyện Tương Dương và đồn biên phòng Chi Lễ, huyện Quế Phong bắt quả tang.
Thu giữ tại hiện trường 6 viên ma túy tổng hợp cùng các tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu Toàn khai nhận sau khi nhận lời cung cấp ma túy cho các đối tượng.
Cho đối tượng tên Minh, Toàn đã đi xe máy từ Tương Dương lên Quế Phong lấy hàng từ một mối quen biết.
Sau đó để xe máy lại và đi bộ cắt rừng đến điểm hẹn để giao dịch mua bán ma túy thì bị bắt giữ.
Cho vay lãi nặng với lãi suất cắt cổ lên đến.

Một băng nhóm tín dụng đen vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam triệt phá. Hoạt động của.
Nhóm này cụ thể như thế nào? Mời quý vị cùng theo dõi trong ghi nhận ngay sau đây.
Trước đó, qua công tác quản lý địa bàn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam phát hiện trên địa bàn thị trấn Tân Thanh, huyện Thanh Liêm.
Có một nhóm đối tượng lợi dụng sự khó khăn của một số doanh nghiệp cá nhân để cho vay tiền với lãi suất cao.
Đặc biệt, khi người vay không trả đúng hạn hoặc không trả được tiền.
Các đối tượng dùng chiêu trò ép gán tài sản để trả nợ như chuyển nhượng sang tên tài sản đã thế chấp.
Quyền sử dụng đất với giá thành thấp để thu hồi nợ làm cho nhiều người mất tài sản, nhà cửa.
Sau khi không còn khả năng để trả lãi thì các đối tượng lại bắt ép tôi là phải sang tên cái mảnh đất do tôi đứng tên.
Về cái hình thức thì các đối tượng là bắt tôi phải sang tên sẵn.
Bằng hợp đồng chuyển nhượng đất và khi cần thiết thì các đối tượng chỉ việc sang tên, không cần phải thông qua tôi.
Ngoài ra các đối tượng còn yêu cầu tôi ký hai cái hợp đồng khống.
Một là hợp đồng thuê xe và hai là hợp đồng bán xe.
Với cái mục đích là đưa tôi vào trở thành người vi phạm pháp luật để dễ bề sai khiến.
Xác định đây là vụ việc mang tính chất phức.
Tạp gây bức xúc trong dư luận quần chúng nhân dân, thủ đoạn của các đối tượng hết sức tinh vi.
Không ghi số tiền lãi trên hợp đồng, cho vay dưới hình thức cầm cố tài sản, chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Nhằm trốn tránh sự phát hiện của cơ quan công an cũng như gây khó khăn cho lực lượng chức năng.
Trong quá trình điều tra xác minh làm rõ vụ án.
Phòng cảnh sát hình sự đã báo cáo giám đốc công an tỉnh để xác lập án đấu tranh.
Đồng thời tập trung lực lượng triển khai đồng bộ các biện pháp công tác xác minh làm rõ.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, trong 2 ngày 16 và 17 tháng 4 năm 2021.
Đơn vị đã phối hợp với phòng cảnh sát cơ động, công an thị trấn Tân Thanh, huyện Thanh Liêm.
Triển khai lực lượng làm nhiều mũi, tiến hành đồng loạt bắt giữ nhóm đối tượng trên.
Gồm Đỗ Đức Ninh, Đỗ Quốc Chính và Nguyễn Văn Quyết, cùng trú tại thị trấn Tân Thanh, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự trên địa bàn huyện Thanh Liêm.
Qua khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an phát hiện và thu giữ nhiều hợp đồng.
Các giấy tờ liên quan đến việc cho vay với tổng số tiền khoảng 5 tỷ đồng và hơn 70 triệu đồng tiền mặt.
Quá trình đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã cho vay với lãi suất từ 108% đến 170% một năm.
Và số tiền thu lợi bất chính lên đến gần 1 tỷ đồng.
Trong quá trình khi quyết định vào cái việc thực hiện cái việc cho vay.
Thì chúng ta cũng nên cần phải cân nhắc và xem xét.
Kỹ lưỡng và đặc biệt là phải hết sức lưu ý là không nên làm các cái hợp đồng chuyển nhượng tài sản.
Đặc biệt là cái quyền sử dụng đất, bởi vì khi đó thì các đối tượng sẽ lợi dụng và chuyển nhượng lại sang.
Và khi đó thì sẽ dẫn đến là chúng ta sẽ mất nhà mất cửa.
Qua vụ việc trên, cơ quan công an thông báo và đề nghị ai là nạn nhân của nhóm đối tượng cho vay lãi nặng.
Liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam.
Hoặc liên hệ trực tiếp với điều tra viên.
Đào Văn Dũng theo số điện thoại 0919 566 688 để phối hợp giải quyết.